Trước các cáo buộc cho rằng Nga chặn xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine tại các cảng ở Biển Đen.
Và gây ra tình trạng khan hiếm ngũ cốc trên thị trường.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho rằng cáo buộc này chỉ là những đồn đoán.
Theo bà Maria Zakharova, Nga không chặn xuất khẩu của Ukraine.
Những khó khăn logistics xuất hiện là do lỗi của chính Kiev.
Bên đã lệnh cho binh sĩ giải thủy lôi quanh các cảng biển.
Phía Nga vẫn đang mở các hành lang nhân đạo trên biển.
Cũng theo đại diện Bộ Ngoại giao Nga, những hành động đơn phương của phương Tây.
Đã làm trầm trọng thêm ách tắc về logistics cũng như đứt gãy chuỗi cung ứng lương thực.
Bà Zakharova cũng phủ nhận tuyên bố của giám đốc điều hành chương trình Lương thực Thế giới nói rằng.
Nga có ý sử dụng tình cảnh đói nghèo, thiếu lương thực làm vũ khí.
Những bình luận như vậy là không đúng, vượt khỏi nguyên tắc về trung lập.
Không phân biệt mà một quan chức quốc tế cần phải nắm rõ và tuân thủ.